Ngày 22 tháng 12 tại thành phố Novosibirsk, thủ phủ vùng Siberia, Liên bang Nga, lễ thành lập và đại hội lần thứ nhất kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân đã long trọng tổ chức.
Phát biểu chúc mừng thành công của đại hội, Tổng lãnh sự Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg Ngô Phương Nghị nhấn mạnh đây là bước quan trọng trong quá trình phát triển của cộng đồng người Việt tại địa phương.
Dựa trên mong muốn của cộng đồng và có sự hỗ trợ của Tổng lãnh sự quán Việt Nam, thay mặt Đảng, Nhà nước, Tổng lãnh sự Ngô Phương Nghị giao nhiệm vụ cho Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại thành phố Novosibirsk hàng năm tổ chức các ngày lễ của lực lượng vũ trang cách mạng, của quân đội, Ngày Quốc phòng toàn dân.
Song song với đó, hội có nhiệm vụ kết nối với các bạn bè Nga tại địa phương như Hội Cựu chiến binh Nga, Hội hữu nghị Nga Việt để thắt chặt tình đoàn kết, góp phần củng cố và tăng cường mối quan hệ truyền thống hữu nghị giữa nhân dân hai nước.